Chiều ngày 29 tháng 6, thông tin từ hạt Kiểm Lâm, huyện Diễn Châu cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra một đám cháy lớn thuộc khu vực rừng xóm 15, xã Diễn Phú, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Huyện Diễn Châu đang huy động mọi lực lượng khẩn trương dập lửa.
Đám cháy xảy ra vào khoảng 15 giờ cùng ngày và nhanh chóng lan rộng ra cả cánh rừng thông thuộc xóm 15.
Ngay sau khi phát hiện đám cháy, huyện Diễn Châu đã huy động tối đa lực lượng công an, bộ đội biên phòng, kiểm lâm phối hợp với công an xã, dân quân tự vệ và người dân địa phương khẩn trương tiến hành dập lửa.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế. Trước đó vào ngày 26 tháng 6, tại khu vực xã Diễn Phú, huyện Diễn Châu cũng đã xảy ra cháy rừng.